Còn tại Nghệ An, một ổ nhóm đánh bạc ăn tiền với quy mô lớn trong rừng sâu với hàng chục đối tượng có tiền án tiền sự tham gia đánh bạc vừa bị công an huyện Tân Kỳ triệt xóa và bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Đối tượng lập sới tổ chức đánh bạc trên là Nguyễn Văn Hiệu, sinh năm 1993, chú xã Giai Xuân, huyện Tân Kỳ.
Đây là đối tượng đã có hai tiền án về tội đánh bạc, vừa mới ra tù vào cuối năm 2023.
Nhiều đối tượng tham gia đánh bạc trong ổ nhóm trên cũng đã có tiền án tiền sự với nhiều tội danh.
Đang nói khi được hỏi, một số đối tượng trong ổ nhóm vẫn ngây thơ nghĩ rằng tham gia nhóm đánh bạc chỉ cho vui, chứ không nghĩ sẽ vi phạm pháp luật.
Để đối phó với cơ quan công an, Nguyễn Văn Hiệu tổ chức cho các đối tượng đánh bạc trong rừng sâu.
Mỗi canh bạc chỉ kéo dài khoảng vài tiếng.
Quá trình đánh bạc đều phân công đối tượng cảnh giới chặt chẽ.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng liền báo cho con bạc kịp thời tháo chạy.
Các đối tượng là thường chọn các cái địa điểm là đồi núi, đường độc đạo để tổ chức cho các con bạc đến đánh.
Thứ hai nữa là các đối tượng cầm đầu là đã có nhiều tiền án tiền sự về tội đánh bạc.
Và thường bố trí các đối tượng cảnh giới phía ngoài để phát hiện lực lượng chức năng khi vây bắt.
sau thời gian theo dõi từ ngày mười năm đến mười chín tháng ba các tổ công tác với hàng chục cán bộ chiến sĩ
Các tổ công tác với hàng chục cán bộ chiến sĩ đã ập vào sới bạc, bắt giữ.
Giữ 19 đối tượng trú tại huyện Tân Kỳ, thị xã Thái Hòa, thành phố Vinh.
Và thu tạm giữ số tiền 137,5 triệu đồng, 6 xe mô tô, 15 điện thoại di động và nhiều tăng vật liên quan.
Hiện công an huyện Tân Kỳ đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.